Một số tuyến phố ở Hà Nội xuất hiện nhiều điểm tập kết rác chất thành đống.
Tràn ngập vỉa hè và lòng đường, bốc mùi hôi thối, ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của người dân.
Nguyên nhân là do bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn.
Khu vực tập kết xử lý rác lớn nhất của thành phố Hà Nội bị người dân phong tỏa.
Một nơi tập kết rác trên đường Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân.
Hàng chục xe rác chất cao nối đuôi nhau, rác cao quá đầu người, xếp tràn lòng đường.
Mặc dù đã được nhân viên môi trường che tạm bằng bạt.
Thế nhưng, mùi hôi thối từ đống rác thải cũng khiến người dân khốn khổ.
Ngửi rất là khó chịu với lại ruồi bay về rất là nhiều. Nhà mình cũng có trẻ con cho nên là cũng không dám cho ra ngoài. Mình mong muốn là chính quyền sẽ nhanh chóng giải quyết sớm cái tình trạng là rác tồn đọng như thế này và chuyển đi để cho dân quanh khu này có thể có môi trường sạch sẽ hơn, trong sạch hơn. Không chỉ riêng.
Tuyến đường Khuất Duy Tiến, khoảng 3 ngày gần đây.
Trên nhiều tuyến phố nội thành Hà Nội xuất hiện nhiều đống rác lớn ứ đọng không được chuyển đi.
Nguyên nhân là do tối ngày 10 tháng 1, hàng chục người dân sinh sống gần khu xử lý rác Nam Sơn.
huyện Sóc Sơn đã có hành động cản trở.
Không cho xe ô tô chở rác vào khu vực này.
Người dân cho rằng thành phố Hà Nội và huyện Sóc Sơn đã chậm trễ trong việc giải quyết đền bù.
Giải phóng mặt bằng, di rời người dân sống quanh bãi rác này.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội diễn ra sáng nay.
Vấn đề này cũng được lãnh đạo thành phố đưa ra bàn thảo để giải quyết.
Theo Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Lê Văn Dục.
Sự việc này đã gây ủn ứ rác thải tại 12 quận trên địa bàn thành phố.
Thành phố Hà Nội và huyện Sóc Sơn đã đối thoại với người dân và cơ bản đã tìm được tiếng nói chung. Chúng ta đã
Tất cả những cái trường hợp chủ yếu về vấn đề giải phóng mặt bằng, thu hồi đất, chúng ta đã giải quyết cơ bản những cái chế độ chính sách và các phương án giải quyết có kế hoạch cụ thể, có thời gian cụ thể, rồi đồng thời có văn bản cụ thể. Thế thì đề nghị hôm nay Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, Ủy ban nhân dân quận ủy huyện Sóc Sơn thì các đồng chí tiếp tục vận động để mà dân không ngăn cản.
Trong khi đó, lãnh đạo huyện Sóc Sơn cho biết, sáng nay 14 tháng 1.
Người dân đã gỡ lều lán, tuy nhiên còn khoảng 20 người tiếp tục chặn đường vào khu xử lý rác thải.
Huyện Sóc Sơn khẳng định sẽ tiếp tục đối thoại, tuyên truyền đến người dân.
Về vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Và các cơ quan liên quan. Trong ngày hôm nay, 14 tháng 1.
Phải vận động được người dân để có thể đưa xe vận chuyển rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.